Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Trung tướng Sổm Kẹo Sỉ La Vong.
Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào.
Do đồng chí Bộ trưởng dẫn đầu sang thăm chính thức Việt Nam, dự hội nghị đánh giá kết quả hợp tác năm 2016.
Và ký kế hoạch hợp tác năm 2017 giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ An ninh Lào.
Chủ tịch nước mong muốn lực lượng công an hai nước tiếp tục phát huy truyền thống quan hệ hợp tác gắn bó chặt chẽ.
Duy trì tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ, lãnh đạo các đơn vị, công an các địa phương với hình thức phong phú và linh hoạt.
Để trao đổi thông tin, kinh nghiệm công tác, kịp thời giải quyết những vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh, trật tự của mỗi nước.
Cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp đoàn, Bộ trưởng Sỏm Kẹo Sì La Vong đã báo cáo kết quả cuộc hội đàm với Bộ Công an Việt Nam.
Theo đó, hai bên đã thống nhất những nội dung trong việc tiếp tục triển khai các công tác trước đây mà lãnh đạo hai nước đã thỏa thuận.
Đặc biệt, tiếp tục thực hiện những sáng kiến trong việc trao đổi kinh nghiệm cấp cao về an ninh quốc gia.
Bộ An ninh Lào mong muốn Bộ Công an Việt Nam giúp đỡ, đào tạo cán bộ về vấn đề an ninh mạng.
Trước đề nghị của Bộ An ninh Lào, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định sẽ sớm trao đổi với Bộ Công an Việt Nam để cử chuyên gia sang giúp Lào về vấn đề an ninh mạng.